Thưa quý vị và các bạn, vào đêm ngày 15 tháng 6 tại khu phố Giãn Dân, phường Long Thạnh Mỹ, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Xe container mang biển số 57M 2137 đã đâm sập hai căn nhà trên đường Hoàng Hữu Nam.
Rất may không có thiệt hại về người. Tuy nhiên, vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo về đảm bảo an toàn lưu thông của các loại xe khách, xe vận tải lớn hiện nay.
Khoảng 22 h ngày 15 tháng 6, xe container này chở theo thùng hàng loại 40 feet lưu thông trên đường Hoàng Hữu Nam, hướng từ Lê Văn Việt ra quốc lộ 1.
Khi đến gần giao lộ với đường 154 thì xe lao qua phải, kéo đổ mái nhà phía trước của cửa hàng bán tạp hóa ở địa chỉ 330.
Rồi tiếp tục tông sập bức tường rào và lao vào quán ăn ở địa chỉ 334.
Tại hiện trường, mái nhà của cửa hàng và cây dừa nằm trước đầu xe container.
Nhiều mảng bê tông đổ sập, các vật dụng của hai căn nhà này văng.
Khắp nơi. Lực lượng chức năng quận 9 đã đến ghi nhận hiện trường và giải quyết vụ việc.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.